hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và giải cứu thành công con tin. Sự việc xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng nay ngày 29 tháng 10, một nam thanh niên dùng súng và dao khống chế một phụ nữ tại cửa hàng hoa số 105, khu vực kho gạo, thị trấn Thường Tín, khiến người dân nơi đây hoang mang và lo sợ.
Theo Đại tá Dương Văn Giáp, trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an Hà Nội cho biết, kẻ gây ra vụ việc là Trần Đức Anh, 23 tuổi, ở phố Đào Tấn, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình và nạn nhân là chị Lê Thị Hà, 47 tuổi, điều dưỡng viên Viện Pháp y Tâm thần Trung ương.
Sáng ngày 29 tháng 10, Đức Anh đã vào khu thăm hỏi các bệnh nhân đang điều trị tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương, xã Hòa Bình, huyện Thường Tín, yêu cầu các y bác sĩ cho gặp một người bạn tên là Trương Kim Hoàng, 31 tuổi, ở ngõ Yên Thế, phường Hàng Gai, quận Hoàn Kiếm.
Đối tượng Trương Kim Hoàng đang ở Viện Pháp y Tâm thần Trung ương để giám định xem có tâm thần hay không theo yêu cầu của Viện Kiểm sát Nhân dân quận Hoàn Kiếm do liên quan đến một vụ án ma túy.
Chính vì vậy, yêu cầu của Đức Anh đã bị từ chối.
Ngay lập tức, Đức Anh rút một vật giống dạng súng K59 và một dao găm khống chế nữ điều dưỡng, yêu cầu nữ y tá phải mở cửa cho Hoàng đi về nhà.
Sau khi mở cửa cho Hoàng ra ngoài, Đức Anh tiếp tục khống chế nữ y tá ra phía ngoài cổng.
Để bắt xe taxi rồi cả ba cùng lên xe đi ra hướng quốc lộ 1A.
Lúc này, lực lượng công an huyện Thường Tín có mặt và đuổi theo đến khu gần Bệnh viện Đa khoa huyện Thường Tín.
Thì chặn dừng được chiếc xe taxi. Đức Anh xuống xe vẫn tiếp tục khống chế nữ y tá rồi đi về phía một cửa hàng hoa ở khu vực kho gạo thị trấn Thường Tín.
Khi lực lượng chức năng có mặt, Đức Anh chống đối quyết liệt, vẫn dùng súng và dao dí vào cổ nữ bị hại.
Lực lượng công an đã đưa Hoàng xuống hiện trường để cùng thuyết phục.
Nhưng Đức Anh không chịu và tại đây Đức Anh đưa yêu sách phải điều ô tô đến để đi ra khu vực khác.
Để đảm bảo an toàn cho người bị khống chế, lực lượng công an đã điều ô tô cho phòng cảnh sát hình sự lái xe chở đối tượng cùng con tin đi.
Trên đường di chuyển, lực lượng công an đã thuyết phục và khống chế được Đức Anh. Nữ con tin đã được giải cứu thành công và hoàn toàn khỏe mạnh.
Ngay sau đó, Đức Anh và Hoàng cùng với nữ y tá đã được đưa về cơ quan cảnh sát điều tra.